Tại Hà Nội, theo Sở Du lịch thành phố, với trên 21,8 triệu lượt khách du lịch năm 2016.
Khách quốc tế là 4 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch của Hà Nội đạt trên 62.000 tỷ đồng, tăng 13% so với năm trước.
Mức chi tiêu bình quân của khách du lịch quốc tế ở Hà Nội đạt khoảng 110 đô la Mỹ một ngày và khách nội địa khoảng 55 đô la Mỹ một ngày.
Trong khi đó, theo đánh giá của trang web Hoppa chuyên về vận tải hàng không, Hà Nội đứng thứ tư trong danh sách những điểm đến rẻ nhất thế giới.
Sau thành phố Budapest của Hungary, Tenerife của Tây Ban Nha và Bangkok của Thái Lan.
Trong giai đoạn từ nay đến năm 2020, ngành du lịch Hà Nội dự kiến mức tăng tổng thu từ khách du lịch từ 15 đến 17% trên một năm.
Cao hơn mức quy hoạch du lịch xác định là 12,63%, phấn đấu đạt mục tiêu 110.

Năm 2017, thành phố đặt chỉ tiêu đón 23,39 triệu lượt khách du lịch, khách quốc tế là 4,08 triệu lượt và tổng thu từ khách du lịch đạt trên 66.000 tỷ đồng.